Thưa quý vị và các bạn, như vậy vào sáng ngày hôm nay ngày 8 tháng 2, học sinh khối lớp 7 cho đến lớp 12 tại các trường.
Tại một số khu vực dịch cấp độ 1 và cấp độ 2 của Hà Nội đã quay trở lại trường học trực tiếp.
Sau hơn 7 tháng ở nhà học trực tuyến, theo hướng dẫn của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Sau kỳ nghỉ Tết, từ ngày 8 tháng 2, học sinh khối lớp từ 7 đến 12 ở các trường tại Hà Nội.
Chỉ tổ chức dạy học trực tiếp tại trường ở địa bàn có cấp độ dịch vùng 1 và vùng 2.
Các trường ở khu vực cấp độ dịch 3 và 4 vẫn dạy học trực tuyến.
Tại trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, quận Ba Đình, Hà Nội, từ 6 giờ 30 sáng.
Các em học sinh khối 7 đến 9 trong trường đã bắt đầu tới trường để học trực tiếp.
Các em học sinh được bố mẹ chở tới trường sau thời gian dài ở nhà học trực tuyến.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương đã chuẩn bị đầy đủ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để đón các em học sinh quay trở lại trường học.
Theo cô Phạm Hương Giang, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Ngay từ khi nhận thông tin sẽ đón học sinh trở lại học trực tiếp.
Nhà trường đã cho dọn dẹp toàn bộ trường, các lớp học ngoài cổng trường.
Cũng bố trí thầy cô giáo đứng kiểm soát, phân làng đón học sinh.
Ngoài việc đo thân nhiệt bằng máy đo cầm tay, nhà trường cũng bố trí các máy đo thân nhiệt tự động.
Đặt trước cổng trường thuận tiện cho việc kiểm soát học sinh vào trường.
Nhà trường cũng bố trí khu vực cách ly cho các trường hợp có dấu hiệu nghi mắc covid mười chín.
Được biết, phần lớn học sinh từ 12 tuổi trở lên đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bộ Y tế đang khẩn trương mua, tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và tại các lớp học và nhiều vị trí trong khuôn viên trường cũng được dán khuyến cáo.
Phòng chống dịch COVID-19 để nhắc nhở học sinh thực hiện nghiêm túc các quy định chung.
Ông Trần Thế Cương.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo cùng đoàn công tác mới kiểm tra công tác đảm bảo phòng chống dịch.
Đón học sinh trở lại học trực tiếp tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương sáng nay.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy cuối cùng sáng nay.
Thầy trò trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương đã có tiết dạy và học trực tiếp đầu tiên.
Sau hơn 7 tháng học trực tuyến.